các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, đi vào vùng biển phía Nam Vịnh Bắc Bộ và suy yếu dần về cường độ.
Trong 36 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây, đi vào đất liền khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó suy yếu thành một vùng áp thấp trên khu vực Thái Lan.
Do ảnh hưởng của bão ở khu vực Bắc Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp.
10, cấp 11, giật cấp 14.
Ở vịnh Bắc Bộ và vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi có gió mạnh cấp 6. Từ ngày mai sẽ tăng lên cấp 7, cấp 8, vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 9, giật.
Với tốc độ di chuyển nhanh thì từ ngày mai, hoàn lưu của bão số 8 sẽ bắt đầu gây mưa cho các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa đến Quảng Ngãi.
Cục bộ sẽ có điểm mưa vừa đến mưa to kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Mưa gió sẽ ngày càng mạnh do bão tiến sát đến đất liền.
Do có mưa nên nhiệt độ tại đây duy trì.
Ở mức thấp, phổ biến ở dưới ngưỡng 30 độ.
Trong khi đó các tỉnh phía Nam miền Trung mưa ít hơn, nhiệt độ giao động từ 29 đến 32 độ vào trưa chiều.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ nằm ở rìa phía nam của giải hội tụ nhiệt đới, gió Tây Nam hoạt động mạnh.
Thì mưa cũng xảy ra nhiều tại các tỉnh phía nam này.
Mưa có thể diễn ra bất cứ lúc nào trong ngày, nhưng lượng mưa lớn chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Người dân cần đề phòng tố lốc trong cơn rông cũng như là nguy cơ sạt lở đất đá vùng đồi núi.
Và ngập úng ở vùng trũng thấp.
Mặt tích cực là mưa xuống khiến không khí mát mẻ, cao nhất ngày nhiệt độ sẽ không vượt quá ngưỡng 31 độ.
Trở ra các tỉnh thành miền Bắc, từ đêm nay đến trưa chiều mai trời tạnh giáo và còn nắng yếu.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai phổ biến ở trong khoảng 25 hai mươi 28 độ, cục bộ có nơi cao hơn.
Từ chiều mai khi hoàn lưu bão số 8 ảnh hưởng thì mưa sẽ gia tăng và kéo dài những ngày sau đó.
Quý vị cần chú ý để có kế hoạch sinh hoạt phù hợp.
Đến với thời tiết của thủ đô Hà Nội.
Tại đây mây thay đổi đến nhiều mây, từ chiều tối mai có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to và rông.
Trời xe lạnh về đêm và sáng, nhiệt độ giao động từ 20 đến 29 độ.